Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ nổ tại vùng biển Quy Nhơn để làm rõ hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ được 8 kg chất dẻo nghi là thuốc nổ, 38 đoạn kim loại hình trụ đã gắn dây màu đen và một đoạn dây màu đen dài hơn 39 cm.
Trước đó, người dân sống ở khu phố 9, phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn nghe hai tiếng nổ tại khu vực bãi rạn 1.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh tiến hành điều tra xác minh thì phát hiện có hai đối tượng gồm Võ Công Truyền và Võ Công Tuyển có dấu hiệu nghi vấn.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đã cùng với Trần Văn Khương và một người đàn ông tên là Cường, chưa xác định rõ nhân thân ở tỉnh Khánh Hòa, đã gây ra tiếng nổ trên.
Các đối tượng khai nhận đây là thuốc nổ, kíp nổ và dây cháy chậm dùng để đánh cá trên biển, nhưng chưa thực hiện thì đã xảy ra vụ việc.
Với hành vi mua bán vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, hai đối tượng là Phạm Phước Tấn, chú tỉnh Tiền Giang và Đặng Minh Khang, chú tỉnh Long An vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Vào chiều tối ngày 20 tháng 4, tổ công tác 161.
Công an tỉnh Đồng Nai trên đường tuần tra đã phát hiện xe taxi do tài xế Thái Thành Hùng chở theo hai đối tượng là Phạm Phước Tấn và Đặng Minh Khang.
Tiến hành kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện trong túi xách của Khang có hai khẩu súng loại rulo và một hộp đạn có 81 viên.
Tại cơ quan công an, Khang khai nhận mua hai khẩu súng trên mạng xã hội với giá 10 triệu đồng.
Chiều ngày 20 tháng 4, Khang rủ Tấn thuê xe taxi từ thành phố Tân An, tỉnh Long An xuống thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để giao súng cho khách.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Tòa án Nhân dân huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 4 tháng 12 năm 2020 tại thị trấn Mỹ An đối với 10 bị cáo.
Theo cáo trạng, Võ Thành Tính và Lương Minh Lộc có mâu thuẫn từ trước nên cả hai hẹn nhau.
Giải quyết mâu thuẫn.
Tại nhà của Tính. Vào tối ngày 4 tháng 12 năm 2020, Lộc rủ nhóm của Nguyễn Hữu Thiện mang theo hung khí đến nhà của Tính đánh nhau.
Tại đây, nhóm của Thiện gặp nhóm của Tính nên cả hai xông vào đánh nhau.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 10 bị cáo với tổng mức án là 21 năm 1 tháng tù.
Võ Thành Tính nhận mức án cao nhất là 3 năm 3 tháng tù.
Liên quan đến vụ tài xế ô tô.
Hành vi gây rối trật tự công cộng trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội. Vào sáng nay, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Thắng, trú tại quận Hoàn Kiếm.
Như tin đã đưa, vào rạng sáng ngày 17 tháng 4, công an tiến hành tuần tra kiểm soát địa bàn thì phát hiện ô tô do Nguyễn Ngọc Thắng điều khiển tốc độ cao, rú ga rít nhiều vòng quanh bùng binh trước nhà hát lớn Hà Nội, ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn cho người tham gia giao thông.
Tổ công tác của công an phường Tràng Tiền đã yêu cầu đối tượng dừng lại, tuy nhiên đối tượng không chấp hành và phóng xe bỏ chạy. Công an quận Hoàn Kiếm sau đó đã triệu tập Thắng lên để làm việc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Thị Lùng, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Lùng đã giả danh là cán bộ đang công tác tại Công an tỉnh Cà Mau để lừa đảo tiền của nhiều người dân.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, Lùng giới thiệu mình tên là Phạm Kim Liền, cấp bậc thượng úy, đang công tác tại Công an tỉnh Cà Mau, quen biết nhiều người và đang thiếu tiền để kinh doanh mua bán và đề cập muốn vay mượn tiền.
Do tin tưởng, một số người quen đã cho Lùng mượn nhiều tiền với tổng số là 1 tỷ 100 triệu đồng. Sau đó Lùng chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân. Lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thị Lùng.

Lần mang tài sản ra ngoài bán với số tiền hưởng lợi gần 500 triệu đồng.
Dưới sự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo công an huyện Việt Yên thì chúng tôi đã tập trung làm rõ, rà soát các diện đối tượng nghi vấn, sau đó là đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ thì đã xác định được cái đối tượng chính là đối tượng Vũ Văn Điền và đã điều tra làm rõ được hành vi của đối tượng này.

dưới sự chỉ đạo của các công chí lãnh đạo con tỉnh lãnh đạo con huyện việt yên chúng tôi đã tập trung làm rõ được hành vi của đối tượng này
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Thị Giang, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm cách 1,2 cm dưới mép trái.
Đối tượng Đặng Thị Hằng sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.